Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì hội nghị xây dựng đề án tổng thể các giải pháp.
Tăng cường hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn tp Hcm.
Hội nghị thảo luận các vấn đề như đột phá trong kiểm tra, phát hiện sớm, xử lý nhanh, kiên quyết ngăn chặn thi công xây dựng ngay từ đầu.
Áp dụng biện pháp đình chỉ thi công, ngừng cung cấp dịch vụ điện nước, quy chế phối hợp thông tin xử lý giữa các ngành cơ quan, đơn vị.
Đối với một số hành vi vi phạm trật tự xây dựng.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng tham nhũng trong lĩnh vực trật tự xây dựng rất khó phát hiện.
Hành vi tham nhũng ngày càng nhiều, các biện pháp chống tham nhũng phải tăng cường hiệu lực, hiệu quả và tính chế tài.
Của các quyết định xử lý vi phạm hành chính đảm bảo nghiêm minh, cần chế tài xử lý hành chính cho đến hình sự.
Đối với các hành vi vi phạm, đặc biệt đối với hành vi đầu cơ xây dựng không phép trên đất nông nghiệp.
Xác định rõ trách nhiệm với định hướng nâng cao trách nhiệm, vai trò lãnh đạo, giám sát của cấp ủy.
Người đứng đầu cơ quan, đơn vị trực tiếp thực hiện quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn.